Thưa quý vị, sau 7 ngày, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tăng cường cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Cho các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm đã cho thấy nhiều chuyển biến tích cực tại các trung tâm này.
Qua đó tình trạng ung tắc, mệt mỏi, bức xúc của người dân đã không còn xảy ra.
Theo quy trình, mỗi phương tiện khi vào dây chuyền kiểm định đều phải thực hiện các bước nhận dạng xe.
Bằng việc kiểm tra số khung, số máy, tiếp đó là kiểm tra tình trạng các hệ thống đèn chiếu sáng, đèn tín hiệu.
Thông số kỹ thuật của vành và bánh xe.
Đối với xe tải, ngoài các bước trên thì còn phải đo kích thước thùng xe.
Trung bình thời gian xét một chiếc xe là từ 30 đến 45 phút.
Trong đó việc thực hiện các công đoạn trên thường tốn từ 10 đến 15 phút tùy vào loại xe.
Sau khi tăng cường, phần việc này đều được cảnh sát giao thông đảm nhiệm.
Như vậy có thể thấy đã rút ngắn được 1/3 thời gian.
Kích thước này hay kiểm tra đèn đóm hay là thước lốp và thông số lốp xe.
Đó. Đấy, tức là.
Số khung số máy của các đồng chí là cũng là về chuyên nghiệp quá rồi.
Các đồng chí có thể là kiểm tra quá là nhanh.
Thì nó giảm bớt đi cái phần công đoạn thì giảm bớt đi và sẽ nhanh hơn.
Như vậy là tích cực và tốt.
Lực lượng đăng kiểm viên của trung tâm sẽ không phải thao tác lại cái công việc đó.
Thì công việc nó sẽ được triển khai nhanh hơn.
Nói chung là qua cái đánh giá thì người dân đến đăng kiểm người ta cũng hài lòng.
Mấy anh cảnh sát giao thông thì đăng kiểm rất là tốt thôi.
Tại vì xe mình đôi khi chạy theo thời gian thì hao mòn.
Mà anh test thì bảo đảm thì chất lượng sẽ ok hơn.
Không chỉ tạo thuận lợi nhanh chóng cho việc xét xe, kiểm tra xe.
Sự có mặt của các chiến sĩ cảnh sát giao thông còn phát huy vai trò hết sức công tâm, khách quan.
Và củng cố thêm lòng tin của người dân đối với chất lượng phương tiện.
Đặc biệt là đối với xe đã qua sử dụng nhiều năm.
Không có bị những cái khách quan ở bên ngoài giống như là bị làm khó hay làm dễ gì đó.
Về cái việc xe mình đạt chuẩn nhưng mà lại báo là không chuẩn chẳng hạn.
Theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Sự chia lửa của cảnh sát giao thông với đội ngũ đăng kiểm viên ở các trung tâm đăng kiểm.
Đã giúp tránh được quá tải sức lao động, giảm cường độ căng thẳng mệt mỏi trước số lượng xe lớn như hiện nay.
Hiện nay lực lượng cảnh sát giao thông tham gia vào các chuyền đang hoạt động của các trung tâm đăng kiểm.
Và cái lực lượng này phải nói là một cái lực lượng hỗ trợ rất là tốt.
Cho cái sức lực và tinh thần của anh em đăng kiểm viên trong thời gian hiện nay.
Còn về quy định một ngày một chuyền xử lý bao nhiêu xe thì đã có rồi, do đó cái lưu lượng tăng thì không có.
Nhưng cái hỗ trợ cho lực lượng đăng kiểm viên hiện nay nó rất thiết thực và hiệu quả.
Hiện tp hcm còn 10 trên 19 trung tâm đăng kiểm đang hoạt động, tương ứng với 23 dây chuyền kiểm định.
Công suất ước đạt từ 1.200 đến 1.400 lượt xe một ngày.
Do quy định mỗi đăng kiểm viên không thực hiện quá 20 xe một ngày.
Tương đương mỗi dây chuyền không quá 60 xe một ngày.
Cũng theo ông Bùi Hòa An, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải thành phố, nếu.
Nới rộng giới hạn trên thì lực lượng cảnh sát giao thông có thể giải quyết được thêm.
Từ 20 đến 30% khối lượng công việc mỗi ngày.
Như vậy là số xe giải quyết nhiều hơn, giảm được lượng xe chờ đợi tốt hơn.